Thưa quý vị, sáng nay ngày 10 tháng 4, tức ngày 10 tháng 3 âm lịch, hàng vạn người dân từ khắp nơi đã tìm đến đền Hùng để tưởng niệm các vua Hùng.
Vào khoảng 8 giờ, ban tổ chức cho phép người dân lên đền để đi lễ dâng hương. Thời điểm trên, biển người tập trung trước hàng rào tràn lên khu vực cổng đền.
Cảnh sát phối hợp với đoàn thanh niên thiết lập các hàng rào mềm phân luồng cho người dân đi lên khu vực đền thượng.
Vào khoảng 30 phút sau khi mở cửa, ban tổ chức thông báo các lối đi lên đền Hùng đang trong tình trạng quá tải, đồng thời yêu cầu người dân di chuyển chậm để tránh ủn tắc cục bộ.